Liên quan đến trường hợp một người Indonesia nghi nhiễm virus SARS-CoV-2, sáng nay ngày 2 tháng 7.
Bộ Y tế đã chính thức thông báo xét nghiệm khẳng định tại Viện Pasteur tp Hcm với ông này.
Và toàn bộ 145 người có tiếp xúc đều có kết quả âm tính.
Viện Pasteur tp hcm đêm 1 tháng 7 đã tiến hành xét nghiệm mẫu theo hai phương pháp.
Xét nghiệm kháng nguyên và xét nghiệm kháng thể.
Kết quả của hai phương pháp này mang giá trị khẳng định và đều cho kết quả âm tính.
Đối với trường hợp người Indonesia nghi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Người này nhập cảnh ngày 11 tháng 3 qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lưu trú tại tầng 2, khách sạn Âu Lạc, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Trong quá trình ở Việt Nam từ ngày 11 tháng 3 đến nay, người này sức khỏe bình thường.
Chủ yếu sinh sống và đi lại từ khách sạn đến nơi làm việc.
Hiện tất cả người nghi nhiễm lẫn người tiếp xúc đều âm tính với virus SARS-CoV-2.